Sau mâu thuẫn, một nam bảo vệ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bị đồng nghiệp đâm gục.
Nạn nhân đã được người dân hỗ trợ đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nghi phạm cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan điều tra vụ án mạng.
Xảy ra trên địa bàn phường Bình Thọ, làm một nam bảo vệ khoảng 60 tuổi tử vong.
Thông tin ban đầu, gần 16 giờ ngày 17 tháng 2, người dân sống ở ngã tư đường Einstein.
Bác Ái, phường Bình Thọ, nghe tiếng người cãi nhau lớn tiếng.
Họ chạy đến thì phát hiện nam bảo vệ đã nằm gục xuống đường với vết thương ở ngực.
Cạnh đó là một người đàn ông 63 tuổi, trên tay cầm hung khí.
Người dân hỗ trợ đưa người đàn ông bị thương đi cấp cứu, nhưng người này không qua khỏi.
Lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức sau đó trích xuất camera, lấy lời khai nhân chứng.
Sau đó, nghi phạm cũng đến công an đầu thú.
Được biết, hai người đàn ông trên làm chung công ty bảo vệ.
Trước đó họ đã xảy ra mâu thuẫn.
Nạn nhân đứng ở ngã tư đường thì bất ngờ bị nghi phạm tấn công.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục làm rõ.